Đến sáng nay mùng 8 tháng 12, các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên vẫn đang tích cực cứu chữa cho các nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường Hồ Chí Minh vào tối qua mùng 7 tháng 12, khiến một người thiệt mạng, 5 người khác bị thương.